Một thông tin vui mà chúng tôi vừa cập nhật đó là Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết là ngày hôm nay có 11 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Gồm các bệnh nhân số 21, số 72, số 84, số 111, số 116, số 136, số 137, số 192, số 197, số 200 và số 200.
Như vậy là đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam đã chữa khỏi 106 ca bệnh COVID-19.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Và sáng nay thì cũng là buổi sáng thứ ba liên tiếp mà Việt Nam không có ca mắc COVID-19 nào được ghi nhận.
Trong tổng số 245 trường hợp mắc COVID-19, có 153 người từ nước ngoài, chiếm 62,4%, 92 người lây nhiễm thứ phát, trong đó 62 người thuộc ổ dịch nội địa.
Tính đến 6 giờ sáng nay, ngày 7 tháng 4, số người cách ly là 85.295 người. Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác.
Cách ly tại nhà, nơi cư trú 46.503, chiếm 55%.
Về tình hình điều trị, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, hiện có 3 ca nặng, trong đó 2 ca đang thở máy, lọc máu là bệnh nhân 19 và bệnh nhân 161 tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Trong đó, bệnh nhân 19 đã có tiến triển, kết thúc ECMO lúc 12 h 20 phút ngày 4 tháng 4 năm 2020.
Bệnh nhân 91 tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm chuyển từ thở máy không xâm nhập sang thở máy xâm nhập và ECMO.
Theo website chuyên về thống kê Worldometers Info, đến nay, tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, trên toàn thế giới có hơn 1,3 triệu người nhiễm COVID-19.
Trong đó có hơn 74.
500 ca tử vong và hơn 278.000 bệnh nhân đã bình phục. Dịch bệnh đã ảnh hưởng đến 209 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ổ dịch lớn nhất thế giới, Mỹ, ghi nhận thêm 27.000 ca mắc và hơn 1.000 ca tử vong, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại nước này lên hơn 367.000 trường hợp.
Và tổng số ca tử vong vì dịch bệnh này đã vượt 10.000 người.
Sau một vài ngày ghi nhận số ca tử vong vì dịch COVID-19 giảm rõ rệt, cho thấy tín hiệu tích cực.
Thì ngày 6 tháng 4, số ca thiệt mạng tại Pháp đã tăng mạnh trở lại với hơn 600 ca thiệt mạng trong 24 giờ, con số tồi tệ kể từ đầu mùa dịch.
Trong khi đó, Cơ quan Bảo vệ Dân sự Italia ngày 6 tháng 4 đã xác nhận thêm 3.599 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và đây là số ca bệnh mới thấp nhất kể từ ngày 17 tháng 3. Con số này làm dấy lên những hy vọng về việc đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Ở quốc gia Nam Âu này sẽ giảm nhẹ nhờ lệnh phong tỏa trên quy mô toàn quốc.
Được thực hiện từ ngày 9 tháng 3. Số ca mắc COVID-19 tại các nước châu Á vẫn tiếp tục tăng. Malaysia hiện đã có hơn 3.700 ca mắc.
các con số này ở ấn độ lần lượt là bốn bảy trăm bảy mươi tám và ở philippines là ba sáu trăm sáu mươi